Đoàn kiểm tra của Bộ Công an do Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra công tác công an năm 2018 tại Công an thành phố Hà Nội.
Dự buổi kiểm tra có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Năm 2018, trên lĩnh vực đấu tranh với tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội.
Lực lượng công an thủ đô đã điều tra khám phá 3.235 vụ, 4.816 đối tượng phạm pháp hình sự.
Đạt tỷ lệ 81,4%, bắt 802 vụ, 4.351 đối tượng tệ nạn xã hội, xử lý hình sự 679 vụ, 2.942 đối tượng.
Phát hiện khám phá 2.464 vụ, 2.550 đối tượng vi phạm trật tự quản lý kinh tế, đạt 145% chỉ tiêu năm 2015.
Thu nộp ngân sách nhà nước trên 1.184 tỷ đồng.
Đấu tranh triệt phá 54 vụ việc, ổ nhóm, 74 đối tượng có hành vi vi phạm sử dụng công nghệ cao để hoạt động phạm tội.
Giảm 36 vụ, 79 đối tượng so với cùng kỳ năm 2017, đạt 72% chỉ tiêu năm 2017.
Phát hiện, điều tra, khám phá 2.987 vụ, 3.725 đối tượng có hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ, chứa chấp và sử dụng trái phép các chất ma túy.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những kết quả thành tích.
Mà lực lượng công an thủ đô đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Để tiếp tục giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Công an thành phố Hà Nội.
Tiếp tục quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của cấp ủy, chính quyền các cấp.
Công an thành phố Hà Nội cần tập trung công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng thực sự trong sạch, vững mạnh, gần dân, sát dân, sát cơ sở.
Xây dựng công an chính quy gương mẫu đi đầu trong thực hiện quy định số 08 ngày 25 tháng 10 năm 2018 của Ban Chấp hành Trung ương.
Về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Trong đó, cần cụ thể hóa trách nhiệm nêu gương của từng vị trí công việc, từng cán bộ đảng viên.
Nhất là với người đứng đầu, lãnh đạo, chỉ huy các cấp.
Tiếp tục triển khai quyết liệt và nâng cao hiệu quả các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Nâng cao tỷ lệ điều tra khám phá các vụ phạm tội hình sự.
Nhất là các vụ trọng án và tỷ lệ giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Góp phần xây dựng xã hội trật tự, an ninh, an toàn.
Tập trung phát hiện, đấu tranh ngăn chặn kịp thời các loại tội phạm giết người, cướp, cướp giật, cưỡng đoạt tài sản.
Gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ, cờ bạc, mại dâm, ma túy, tín dụng đen, không để tình trạng phức tạp kéo dài.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, Công an thành phố Hà Nội cần chủ động sửa đổi, hoàn chỉnh các quy chế, quy trình công tác theo hướng sát thực tế.
Giải quyết nhanh các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự ngay từ cơ sở, tăng cường công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt là mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 sắp tới.
Làm tốt công tác chính trị tư tưởng, động viên cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.